Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi kiểm tra tiến độ triển khai dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Dự án này đến nay đang bị chậm trễ kéo dài do nhiều nguyên nhân và dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2022.
Tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội có chiều dài 12,5 km với 8 ga nổi, 4 ga ngầm.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2016 và dự kiến hoàn thành vào năm 2018.
Tuy nhiên đến nay, dự án đang bị chậm trễ do nhiều vướng mắc như năng lực và kinh nghiệm quản lý thực hiện dự án của chủ đầu tư còn hạn chế.
Vướng mắc về công tác giải phóng mặt bằng, chậm bố trí vốn để thanh toán cho các nhà thầu thi công.
Do đó, dự án dự kiến chỉ có thể hoàn thành toàn tuyến sớm nhất vào năm 2022.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, đoạn tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Là một trong những dự án trọng điểm và triển khai đầu tiên trong hệ thống đường sắt đô thị của thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cơ bản đồng ý về mặt chủ trương và giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Báo cáo theo quy định việc điều chỉnh tổng tiến độ dự án theo phương án khai thác trước đoạn trên cao từ Nhổn đến ga S8 Cầu Giấy.
Đồng thời không để tình trạng công trình chờ vốn mà chủ động xây dựng chính sách ứng vốn trong trường hợp vốn trung ương chưa kịp bổ sung.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các quận, huyện thúc đẩy tiến độ giải phóng mặt bằng các ga, bảo đảm thời hạn như đã cam kết.